Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 8 thành phố Đà Lạt cho biết đã có văn bản trình Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt.
Đề xuất xử phạt hành chính trong hoạt động đầu tư xây dựng.
Đối với công ty cổ phần du lịch Thành Công, Lâm Đồng.
Về hành vi xây dựng cầu đáy kính không có giấy phép xây dựng.
Theo đó, qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện tại khu du lịch Thung lũng Tình Yêu.
Đường Mai Anh Đào, phường 8, thành phố Đà Lạt.
Chủ đầu tư đã cho xây dựng công trình cầu đáy kính 7D không có giấy phép xây dựng.
Cũng tại đây, chủ đầu tư còn cho lắp dựng khung sắt lắp ghép nhà chờ rộng 8 m.
Dài 20 m, cao 4 m.
Trước những sai phạm trên, UBND phường 8 thành phố Đà Lạt yêu cầu chủ đầu tư ngừng thi công xây dựng công trình.